Khả năng cao lại xảy ra cái mưa lũ dồn dập trong tháng 10 và tháng 11. Nếu mà có xảy ra thì đây sẽ là năm thứ ba liên tiếp. Năm 2020, 2021 và 2022 là 3 năm mà có cái thiên tai dồn dập ở miền Trung trong tháng 10 và tháng 11, thì năm nay chúng tôi dự báo là có khả năng lại lặp lại cái thiên tai trong tháng 10 và tháng 11 nhiều ở khu vực Trung Bộ. Thì đấy là những cái nhận định hiện tại của chúng tôi. Một lần nữa xin cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.